Vào chiều ngày 23 tháng 4, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp cùng Công an huyện Mường Khương.
Và phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lào Cai bắt giữ thành công một đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép.
Bánh heroin cùng 4 kg ma túy đá.
Vào khoảng 15 h 30 phút ngày 23 tháng 4 tại khu vực đường quốc lộ 4D thuộc địa phận thôn Giáp Cư.
Xã Lùng Vai, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai, lực lượng chức năng đã tiến hành mật phục.
Bao vây và bắt giữ thành công đối tượng Giàng Xeo Chúng, trú tại xã Thanh Bình, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Khi đối tượng này đang có hành vi vận chuyển trái phép 8 bánh heroin và 4 kg ma túy đá.
Bước đầu Giàng Xeo Chúng khai nhận đã mang số ma túy trên xuống thành phố Lào Cai.
Để bán cho một đối tượng không rõ tên tuổi để kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra.
Quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối tượng Nguyễn Đình Hoàng, 25 tuổi.
Trú tại xã Hòa Đông, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Nguyễn Can Trung, trú tại xã Ia Cơnách, huyện Crong Park.
Theo kết quả điều tra vào khoảng 22 h 30 phút ngày 13 tháng 4.
Sau khi ăn nhậu xong, Trung điều khiển xe máy đến nhà của Hoàng để đón người bạn.
Khi đến trước nhà của Hoàng, Trung dừng xe, đi đến gõ cửa nhưng không ai ra mở.
Sau đó Trung quay lại xe máy của mình nổ máy rồ ga và nẹt bô.
Lúc này Hoàng yêu cầu Trung dừng lại không nẹt bô nữa thì giữa hai bên đã xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó Trung gọi điện thoại cho Đỗ Chí Thiện đến giúp mình đánh Hoàng.
Bị đánh, Hoàng chạy vào nhà thì Trung và Thiện tiếp tục đuổi theo.
Khi vào đến sân nhà mình, Hoàng lấy một con dao nhọn dài khoảng 20 cm.
Rồi quay lại đâm nhiều nhát vào người Trung và Thiện khiến cả hai phải nhập viện cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng nên Trung đã tử vong trên đường đến bệnh viện.
Vào tối ngày 23 tháng 4 tại đường Trường Chính dưới khu vực cầu vượt Hòa Cầm của thành phố Đà Nẵng.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến hai người phụ nữ thương vong dưới gầm xe tải trộn bê tông.
Vào thời điểm trên, chị Lê Thị Thảo cùng với chị Nguyễn Thị Diễm Lệ đều trú tại xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang.
Điều khiển xe máy lưu thông trên đường Trường Trinh hướng lên cầu vượt Hòa Cầm.
Khi đến nút giao thông nói trên, xe máy bất ngờ va chạm với xe trộn bê tông do tài.
Lê Văn Bình chú tỉnh Quảng Nam điều khiển, lưu thông cùng chiều. Hậu quả chị Lệ ngã dưới gầm xe trộn bê tông tử vong tại chỗ.
Chị Thảo bị thương tích nặng, nguyên nhân vụ việc, tai nạn giao thông vẫn đang được lực lượng chức năng tập trung điều tra làm rõ.
Từng có hai tiền án về ma túy, sau khi chấp hành án phạt 18 năm tù, Nguyễn Thị Hợi, trú tại phường Cửa Nam, thành phố Vinh.
Lại tiếp tục móc nối với các đối tượng người Lào để tìm mua ma túy, sau đó về bán cho các con nghiện trên địa bàn tp Vinh.
Đối tượng vừa bị công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Hai kg ma túy đá.
Nhận định Nguyễn Thị Hợi là đối tượng tinh vi và xảo quyệt, công an tp Vinh đã phân công nhiều mũi trinh sát mật phục.
Theo dõi mọi di biến động của đối tượng.
Sáng ngày 22 tháng 4, khi Hợi đang di chuyển đến khu vực thuộc khối Tân Hòa, phường Hà Huy Tập, thành phố Vinh.
Xác định đối tượng đang mang theo ma túy, các tổ công tác lập tức áp sát, khống chế và bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 2 kg ma túy đá được ngụy trang trong túi hoa quả.
Hợi khai nhận đã tự điều khiển ô tô cá nhân lên khu vực biên giới thuộc xã Thanh Thủy, huyện Thanh Chương.
Tỉnh Nghệ An để mua ma túy, sau đó đem về cất giấu tại nhà riêng.
Khi có khách đặt mua sẽ ngụy trang ma túy trong các thùng hàng thực phẩm hoặc hoa quả hòng qua mặt lực lượng chức năng.
Tại Phú Yên, một vụ mua bán trái phép chất ma túy cũng vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Phú Yên đấu tranh triệt xóa.
Qua công tác truy xét.
Chiều ngày 20 tháng 4, tại trước cửa một quán karaoke trên địa bàn phường 4, thành phố Tuy Hòa.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh phát hiện bắt quả tang Phan Hoàng Bảo Trân, chú tại phường 7 thành phố Tuy Hòa.
Đang mang theo 4 viên thuốc lắc và ma túy ketamin.
Tiến hành khám xét chỗ ở của đối tượng, lực lượng công an phát hiện thu giữ 109 viên thuốc lắc và 6 túi ni lông.
Chứa ma túy với tổng khối lượng là một trăm linh năm.
662 gram. Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh đã lập biên bản bắt quả tang và tiến hành tạm giữ hình sự đối với Phan Hoàng Bảo Trân.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đồng thời củng cố hồ sơ đề nghị xử lý nghiêm đối tượng theo pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can Ngô Phú Cường, trú tại phường Mỹ Hòa.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang về tội trốn thuế.
Theo thông tin.
Ban đầu, Ngô Phú Cường trực tiếp quản lý, điều hành mọi hoạt động kinh doanh mua bán cát của bốn công ty.
Từ năm 2016 đến năm 2020, Cường đã trực tiếp giao dịch mua bán cát với một số công ty trong và ngoài tỉnh.
Với tổng cộng doanh thu là hơn 63,4 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền này Cường không xuất hóa đơn khi xuất bán cát.
Không ghi chép vào sổ sách kế toán và kê khai trong bốn công ty do Ngô Phú Cường quản lý.
Gây thiệt hại giảm nộp ngân sách nhà nước do hành vi vi phạm pháp luật về trốn thuế hơn 19 tỷ đồng.
Hiện vụ án được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tiếp tục điều tra làm rõ.

Dung trong tiểu mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay, cùng với sự bàn luận về câu chuyện này đó là bà Trịnh Thị Mỹ Nghệ, Phó Chủ tịch Thường trực Hiệp hội Du lịch Hà Nội. Nhưng trước hết thì xin mời quý vị hãy cùng theo dõi những hình ảnh sau. Đổi mới sản phẩm, tăng tốc truyền thông, đó là cách thức mà cả chính quyền và những đơn vị hoạt động.
Trong lĩnh vực du lịch đang thực hiện để tận dụng cơ hội vàng từ SEA Games 31.
Khi mà chỉ còn chưa đầy một tháng nữa.
Những đoàn vận động viên, quan khách thể thao, cổ động viên đầu tiên sẽ có mặt tại Việt Nam để tham dự sự kiện này.
Sea Games 31 là sự kiện thể thao quốc tế diễn ra đúng thời điểm Việt Nam đang đẩy mạnh khôi phục du lịch.
Nếu không chuẩn bị kỹ càng, đưa ra quyết sách và hành động cụ thể.
Liệu rằng chúng ta có đánh mất cơ hội?
Khi mà nhiều hãng lữ hành đã có kế hoạch đưa khách đến xem các môn thi đấu ở SEA Games 31.
Khi mà việc công bố lịch thi đấu, giá vé, phân phối vé sớm sẽ giúp các doanh nghiệp thuận lợi hơn.
Trong hợp tác để đưa khách đến Việt Nam.
Khi mà người hâm mộ thể thao Đông Nam Á còn trông đợi vào sự kiện thể thao lần này.
Thì cơ hội phục hồi du lịch từ SEA Games 31 vẫn còn hiện hữu.
Trước tiên cảm ơn bà đã dành thời gian cho chương trình.
Liên quan đến câu chuyện phát triển du lịch từ SEA Games 31.
Thì hiện nay Hà Nội đã có những phương án đón khách quốc tế như thế nào?
Và khi đến với Hà Nội thì du khách sẽ có cơ hội trải nghiệm những sản phẩm du lịch ra sao ạ?
Trước thềm SEA Games 31 sắp tới thì Hà Nội rất là rất rộn ràng rồi.
Và cái công tác chuẩn bị cho đón khách du lịch trở lại sau 2 năm mà ngành du lịch gặp những khó khăn.
Thì SEA Games 21 đó là cơ hội vàng.
Để cho ngành du lịch Việt Nam nói chung và Hà Nội, du lịch Hà Nội nói riêng.
Tạo lên một cái cú hích mạnh mẽ để trở lại cái đường đua của du lịch.
Về công tác chuẩn bị thì Hà Nội đã sẵn sàng về các cơ sở lưu trú.
Lựa chọn ra cái công suất phòng để làm sao mà đáp ứng đủ cho cái đạt chuẩn nhất.
Cho vận động viên và khách du lịch quốc tế đến với SEA Games lần này.
Và những cái sản phẩm du lịch mang đậm cái tính chất văn hóa truyền thống của Hà Nội.
Cũng đã được sẵn sàng và lên kệ.
Và cũng dịch ra nhiều thứ tiếng để phù hợp, để làm sao mà sẵn sàng.
Chuẩn bị đưa khách trải nghiệm.
Liên quan đến công tác đón khách, trong đó có chính sách về visa.
Cũng như là quy trình nhập cảnh hiện nay còn vướng mắc gì không thưa bà?
Khi mà từ sau 15 tháng 3, khi mà chính sách mở cửa du lịch Việt Nam.
Đã được công bố với thế giới là chúng tôi đã sẵn sàng trở lại.
Đặc biệt ở đây thì chúng ta mong muốn là được trở lại những cái cơ chế thoáng.
Trước như là trước những năm 2019 là cái việc mà miễn thị thực cho.
Một số nước trong 13 nước ấy, và nữa là cái việc mà khi đến với Việt Nam.
Là chúng ta sẽ bỏ đi những cái về mặt thủ tục, về mặt cách ly.
Và về mặt test covid rồi những cái đó thì chúng ta sẽ thắng hơn.
Chứ không phải bắt buộc yêu cầu khách, họ chỉ cần có một cái chứng nhận.
Về test covid tại cái nước sở tại được có cái chứng nhận.
Đó là trước 72 giờ là được.
Nữa là có cái điều cam kết ở đây là họ phải có cái bảo hiểm.
Đối với khách là khác biệt một chút là họ phải có cái bảo hiểm về Covid.
Họ trị giá khoảng từ hơn 10.000 đô đấy thì để có một cái xác nhận đó.
Như là một cái kim chỉ nam đấy để khi mà họ nhập cảnh vào và tuân thủ.
Những cái về mặt bảo đảm an toàn trong cái việc phòng chống dịch của Việt Nam.
Vâng, hiện nay những chính sách về truyền thông quảng bá cũng như xúc tiến du lịch.
Được tiến hành ra sao ạ?
Trước thềm SEA Games 31 hiện nay thì với thủ đô Hà Nội chúng ta thì cũng đang.
Tận dụng rất nhiều cái cơ hội.
Thứ nhất là chúng tận dụng qua các cái kênh thông tin vì là truyền thông trước.
Trong và sau sự kiện.
Nó là cái điểm nóng.
Và qua các cái mạng xã hội, đặc biệt như là fanpage, rồi YouTube, rồi TikTok.
Tất cả những cái đó đang được sử dụng rất là tốt.
Thứ hai nữa là Hà Nội thì có cái sự hợp tác rất tốt với cả CNN.
Thì tất cả những cái kênh đó là với cả báo chí truyền thông.
Chúng ta cũng đều để làm sao mà cái công tác tuyên truyền quảng bá.
Cho cái việc là Hà Nội đã sẵn sàng như thế nào.
Và Hà Nội đã làm gì để cho SEA Games 31?
Vậy thì việc hỗ trợ các doanh nghiệp để mà tái khởi động lại cái hoạt động du lịch.
Khi mà SEA Games.
Chỉ còn khoảng một tháng nữa sẽ tiến hành tại Việt Nam.
Đã được triển khai như thế nào ạ?
Trong 2 tuần vừa qua thì từ phía Sở Du lịch Hà Nội là cái đơn vị chủ quản.
Thì cũng đã tổ chức những cái chương trình tập huấn.
Để tập huấn cho các cơ sở lưu trú, các điểm đón khách du lịch.
Và đặc biệt là có cả một số các bà con, những người bà con nông dân.
Ở các khu vực lân cận của nội thành Hà Nội.
Làm cái du lịch cộng đồng để chuẩn bị một cái tái.
Tức là để trở lại tái tạo lại cái nguồn năng lượng.
Cũng như là cái việc mà chúng ta phải thay đổi cái tư duy, cái nhận thức.
Và cái cách làm du lịch sau cái đại dịch này.
Thì những lớp tập huấn đã được triển khai.
Và nhận được những cái phản hồi cũng như là cái hưởng ứng rất tích cực.
Từ những các cơ sở lưu trú cũng như là những người làm du lịch trên địa bàn thủ đô.
Đặc biệt là cái chính sách hỗ trợ cho người lao động trong ngành du lịch.
Về cái hỗ trợ về hướng dẫn viên thì đã làm rất là tốt.
Tất cả những hướng dẫn viên trong ngành du lịch.
Cũng đã được nhận được cái hỗ trợ theo cái thông tư.
Hướng dẫn cụ thể. Thì đấy nó là một cái phần khích lệ động viên tinh thần.
Cho cộng đồng, cho những người làm du lịch.
Vâng, rất cảm ơn bà vì cuộc trao đổi vừa rồi ạ.
Quý vị vừa theo dõi vấn đề và chính sách.
Tiếp theo sẽ là những chính sách đáng chú ý sẽ có trong cụm chính sách ngay sau đây.
Vừa ký quyết định số 505 QĐ-TTg.
Lấy ngày 10 tháng 10 hàng năm là ngày chuyển đổi số quốc gia.
Nhằm đẩy nhanh tiến độ triển khai các nhiệm vụ về chuyển đổi số quốc gia.
Thực hiện có hiệu quả chương trình chuyển đổi số quốc gia đến năm 2025.
định hướng đến năm 2030.
Bên cạnh đó, nâng cao nhận thức của người dân toàn xã hội.
Về vai trò, ý nghĩa và lợi ích của chuyển đổi số.
Thúc đẩy sự tham gia vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Hành động đồng bộ ở các cấp.
Và sự tham gia của toàn dân bảo đảm sự thành công của chuyển đổi số.
Để thực hiện hiệu quả công tác khám chữa bệnh cho người dân.
Sau khi mắc covid 19 trong giai đoạn hiện nay.
Các cơ sở khám chữa bệnh cho người bệnh khi mắc và hậu covid mười chín.
Theo đúng các hướng dẫn chuyên môn do Bộ Y tế đã ban hành.
Khám chữa bệnh cho người có dấu hiệu triệu chứng hậu covid mười chín nói riêng.
Và khám chữa bệnh nói chung theo phạm vi hoạt động chuyên môn của cơ sở.
Theo các lĩnh vực chuyên khoa.
Khi người dân có các dấu hiệu triệu chứng thuộc các chuyên khoa.
Tránh tình trạng lạm dụng chỉ định hoặc chỉ định không phù hợp, không cần thiết.
Theo quy chế thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022.
Thời gian thí sinh đăng ký dự thi là từ ngày 4 tháng 5 đến ngày 13 tháng 5 năm 2022.
Thí sinh lớp 12 sẽ đăng ký dự thi trực tuyến qua tài khoản.
Là số căn cước công dân hoặc chứng minh nhân dân hoặc mã định danh.
Các thí sinh thuộc diện khác sẽ đăng ký trực tiếp tại điểm thi.
Do Sở Giáo dục và Đào.
Tạo bố trí.
Phiếu đăng ký dự thi không bao gồm đăng ký xét tuyển đại học và cao đẳng.
Tuy nhiên, phần cuối phiếu đăng ký dự thi sẽ có mục tích lựa chọn.
Có hay không đăng ký xét tuyển đại học cao đẳng.
Kỳ thi chính thức diễn ra trong 2 ngày 7 và 8 tháng 7.
Ngày 9 tháng 7 là ngày thi dự phòng.
Khung giờ thi được giữ ổn định.
Thời gian công bố kết thúc thi sớm hơn 2 ngày so với năm trước.
Dự kiến sẽ là 24 tháng 7 năm 2022.
Từng có hai tiền án về ma túy.
Sau khi chấp hành án phạt.
Tám năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Nguyễn Thị Hợi, trú tại phường Cửa Nam, tp Vinh.
Lại tiếp tục móc nối với các đối tượng người Lào.
Để tìm mua ma túy.
Sau đó về bán cho các con nghiện trên địa bàn thành phố Vinh.
Đối tượng vừa bị công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Thu 2 kg ma túy đá.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Vừa khởi tố và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Ngô Phú Cường.
trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Về tội trốn thuế.
Từ năm 2016 đến năm 2020, Cường đã trực tiếp.
Giao dịch mua bán cát với doanh thu hơn 63,4 tỷ đồng.
Nhưng không xuất hóa đơn.
Không ghi chép và kê khai thuế.
Gây thiệt hại giảm nộp ngân sách nhà nước.
Do hành vi vi phạm pháp luật về thuế.
Hơn 19 tỷ đồng.
Là dịp hàng nghìn vận động viên.
Quan chức thể thao, khán giả quốc tế đến Việt Nam.
Nhất là Hà Nội.
Nơi diễn ra lễ khai mạc, bế mạc.
Và nhiều nội dung thi đấu.
Sự kiện thể thao sôi động này là cơ hội để chúng ta thu hút khách du lịch quốc tế.
Bởi vậy, Hà Nội cần đẩy mạnh quảng bá.
Về tiềm năng du lịch, đổi mới các sản phẩm du lịch.
Nâng cao chất lượng dịch vụ.
Nhằm tạo cú hích khôi phục du lịch.
Để thực hiện hiệu quả công tác khám chữa bệnh cho người dân.
Sau khi mắc covid mười chín trong giai đoạn hiện nay.
Các cơ sở khám chữa bệnh cho người bệnh khi mắc.
Và hậu covid mười chín.
Theo đúng các hướng dẫn chuyên môn do Bộ Y tế đã ban hành.
Khám chữa bệnh cho người có dấu hiệu.
Triệu chứng hậu covid mười chín nói riêng.
Và khám chữa bệnh nói chung.
Theo phạm vi hoạt động chuyên môn của cơ sở.
Theo các lĩnh vực chuyên khoa.
Tránh tình trạng lạm dụng chỉ định.
Hoặc chỉ định không phù hợp, không cần thiết.